Dù SEA Games 30 đã chính thức khép lại, nhưng mà người hâm mộ nước nhà thì vẫn vẹn nguyên cảm xúc tự hào, hân hoan, vui mừng trước thành tích đứng thứ hai toàn đoàn của đoàn thể thao Việt Nam.
Liên quan tới việc tổng kết đánh giá và khen thưởng đoàn thể thao Việt Nam tại SEA Games 30.
Văn phòng Chính phủ vừa có công văn truyền đạt ý kiến chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Trong đó giao Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch khẩn trương báo cáo tổng kết, đánh giá kết quả đoàn thể thao Việt Nam tại SEA Games 30.
Trong đó lưu ý việc đề xuất khen thưởng phù hợp đối với tập thể cá nhân đạt thành tích xuất sắc.
Đề xuất về việc tổ chức cuộc gặp mặt của lãnh đạo chính phủ với đoàn và các vấn đề liên quan.
Báo cáo Thủ tướng Chính phủ trước ngày 16 tháng 12 năm 2015.